Sau 2 ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc với tinh thần trách nhiệm cao, hôm nay hội nghị kiểm điểm tập thể Ban Thường vụ và cá nhân các đồng chí.
Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bắc Kạn đã hoàn thành chương trình, nội dung theo đúng kế hoạch đề ra.
Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị. Dự hội nghị có đồng chí Thuận Hữu.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Tổng biên tập Báo Nhân dân.
Sau khi nghe báo cáo giải trình theo gợi ý kiểm điểm năm 2017 của Ban Bí thư, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bắc Kạn đã tiến hành kiểm điểm.
Đối với cá nhân các đồng chí ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, thảo luận, đóng góp ý kiến đối với tập thể Ban Thường vụ.
Kết quả bỏ phiếu phân loại đã có 15 trên 15 đồng chí ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy hoàn thành nhiệm vụ năm.
Phát biểu kết luận tại hội nghị, đồng chí Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã đánh giá cao tinh thần làm việc thẳng thắn.
Nghiêm túc, gương mẫu và có trách nhiệm của tập thể Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bắc Kạn, đồng thời chỉ ra một số tồn tại như công tác lãnh đạo.
Chỉ đạo của Ban Thường vụ Tỉnh ủy trong thực hiện nhiệm vụ cũng có lúc chưa quyết liệt, đồng bộ, một số mục tiêu, nhiệm vụ của năm 2017 chưa đạt kế hoạch đề ra.
Năng lực lãnh đạo, việc chỉnh đốn Đảng của một số tổ chức cơ sở Đảng ở một số xã còn yếu, việc nâng cao chất lượng sinh hoạt tri bộ chưa đạt như mong muốn.
Trong thời gian tới, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bắc Kạn cần tiếp tục đổi mới phương pháp lãnh đạo, chỉ đạo, điều hành, tăng cường công tác kiểm tra, đôn đốc để thực hiện thắng lợi các chỉ tiêu kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh.